Trong khi tuần tra kiểm soát tại địa bàn xã Đồng Loan, huyện Hạ Lan của tỉnh Cao Bằng.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn phát hiện 12 công dân Việt Nam.
Nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Qua kiểm tra xác minh, số công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép trên có hộ khẩu thường trú.
Tại các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Yên Bái, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Đồng Nai và Hưng Yên.
Trong đó có độ tuổi lớn nhất là sinh năm 1986, nhỏ nhất sinh năm.
2019, đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Và bàn giao cho trung tâm y tế huyện Hạ Lan đưa về khu vực cách ly theo quy định.
Đối với 12 công dân nhập cảnh trái phép này.
Cục Quản lý Thị trường Đắk Lắk ngày hôm qua đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận thông tin, phản ánh của người dân có liên quan tới việc tăng giá các loại.
Nhu yếu phẩm, trang thiết bị vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, người dân, các tổ chức cơ quan.
trên các địa bàn tỉnh đắk lắc có thể gọi điện đến số điện thoại chín trăm mười tám sáu trăm bốn mươi bảy hai trăm bốn mươi bảy
Của Cục Quản lý Thị trường để phản ánh, trao đổi thông tin liên quan đến thị trường hàng hóa.
Thực phẩm thiết yếu phục vụ phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là thông tin tố giác.
Các cá nhân tổ chức có hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa trên thị trường.
Do dịch bệnh gây ra để sản xuất kinh doanh, vận chuyển hàng giả và mua gom hàng hóa.
Là khẩu trang, nước sát khuẩn, găng tay y tế với mục đích đầu cơ găm hàng, tăng giá bất hợp lý.
Mọi thông tin phản ánh góp ý của người dân, tổ chức doanh nghiệp sẽ được lãnh đạo.
Cục Quản lý thị trường tiếp thu, xác minh và xử lý theo quy định.
Hà Nội là nơi có nguy cơ lây nhiễm cao, cho nên phải khởi động lại toàn bộ các hoạt động.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch từ thành phố cho đến các quận, huyện, phường xã.
Đặc biệt trong 3 ngày từ ngày hôm nay đến ngày mùng 1 tháng 8 thì sẽ thực hiện test nhanh.
Cho 21.000 trường hợp trở về từ vùng dịch Đà Nẵng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số điểm test nhanh trên địa bàn thủ đô ngay trong sáng ngày hôm qua.
Tại 8 điểm test nhanh thuộc quận Cầu Giấy, Hà Nội để triển khai nhanh chóng.
Việc lấy mẫu xét nghiệm nhanh COVID-19, trung tâm đã huy động tối đa nhân lực.
Của trạm y tế các phường.
Hiện quận Cầu Giấy có khoảng 320 người trở về từ Đà Nẵng.
Sẽ được lấy mẫu xét nghiệm nhanh đến hết ngày 2 tháng 8. Dự kiến trong một ngày chúng tôi test khoảng 100 đến 120 người dân trên địa bàn phường và chúng tôi mời giãn cách theo giờ, tức là khoảng 15 phút một người và khoảng cách ra đây là tối thiểu là 2 mét cho một người dân. Đối với những trường hợp mà nghi ngờ thì chúng tôi đã sẽ có một cái phòng riêng, đã chuẩn bị một phòng riêng để cho những người dân vào đấy và chúng tôi sẽ liên hệ với đội phản ứng nhanh.
Trung tâm Y tế Cầu Giấy để xuống lấy mẫu và xét nghiệm. Còn tại quận Hai Bà Trưng, theo thống kê đến thời điểm hiện tại,
Toàn quận đang có 1.499 người đi về từ vùng dịch từ ngày 8 tháng 7.
Với số lượng tương đối lớn, việc xét nghiệm sẽ ưu tiên cho những trường hợp.
Mới trở về địa bàn và có liên quan tới các ca dương tính.
Thực hiện theo cái hướng dẫn của y tế, nghĩa là khai báo và cũng như là lần lượt ra làm xét nghiệm.
Theo giấy mời của y tế.
Thứ ba là những trường hợp là chưa kịp khai báo.
Hoặc kể cả những trường hợp.
Dân mà biết có đối tượng hàng xóm.
Liên quan đến Đà Nẵng thì cũng thông báo cho y tế để chúng ta có thể rà soát.
Và làm xét nghiệm cho 100% các đối tượng đã từng đi đến ở Đà Nẵng trở về thành phố Hà Nội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đang có 80.000 mẫu test nhanh COVID-19.
Đủ để cung cấp cho các quận, huyện, xã, phường.
Thực hiện test nhanh phát hiện người nhiễm COVID-19 trở về từ Đà Nẵng.
Qua kết quả xét nghiệm test nhanh này.
Những trường hợp dương tính thì sẽ được theo dõi.
Cách ly tại bệnh viện.
Còn những trường hợp mà âm tính không có nghĩa là chúng ta không có nguy cơ.
Mà chúng ta vẫn tiếp tục phải cách ly theo dõi tại nhà đủ 14 ngày.
Nếu như sau 14 ngày không có dấu hiệu của bệnh.
Thì lúc đó chúng ta có thể yên tâm.
Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Khuyến cáo người dân trở về từ Đà Nẵng trong tháng 7 năm 2020.
Đến nay, nếu chưa đủ 14 ngày thì phải cách ly tại nhà.
Lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Các quận, huyện, thị xã chủ động phối hợp.
Với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Để thực hiện xét nghiệm cho người dân.
Hoàn thành trước ngày 2 tháng 8.